Ngay sau khi kết thúc phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đã chủ trì buổi họp báo thông báo về kết quả phiên họp cũng như kết quả chuyến thăm Hoa Kỳ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đã thông báo chuyến thăm đã kết thúc tốt đẹp với nhiều kết quả nổi bật.
Hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Hoa Kỳ, khẳng định tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Được xác lập năm 2013, tiếp tục phát triển hiệu quả và thực chất trên cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Trả lời câu hỏi liên quan đến các doanh nghiệp Mỹ có cam kết gì về hợp tác thương mại và chuyển giao công nghệ.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, chúng ta biết hiện nay doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư tại Việt Nam có 835 dự án.
Với tổng vốn đăng ký khoảng 10,2 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch hai chiều khoảng 50 tỷ đô la Mỹ.
Doanh nghiệp Hoa Kỳ có khả năng nhiều về công nghệ, về tiến bộ khoa học.
Chúng ta sang ký.
Mua động cơ của máy bay Boeing, mua các thiết bị của nhà máy điện gió.
Nhưng chúng ta cũng phải xuất khẩu những mặt hàng lợi thế mà chúng ta làm được.
Đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp, nông nghiệp chế biến như rau củ, cá ba sa, tôm.
Đây là những mặt hàng lợi thế của chúng ta.
Trả lời câu hỏi về phương án tăng giá điện, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho rằng.
Giá điện còn ảnh hưởng sản xuất, kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Bất cứ một sự thay đổi nào phải được tính toán kỹ lưỡng, nhất là tăng giá điện.
Cho đến thời điểm hiện nay thì chưa xem xét tăng giá điện. Cái mặt hàng điện cũng như xăng dầu, đây là những không chỉ là một mặt hàng mà nó có cái.
Hết sức quan trọng vì đây cũng là cái đầu vào của rất nhiều các mặt hàng khác. Không những vậy nó.
Đến sản xuất kinh doanh và kể cả đời sống của người tiêu dùng, của tất cả mọi người dân. Cho nên là bất cứ một sự thay đổi nào, đặc biệt là vấn đề tăng giá, cần phải được tính toán hết sức là kỹ lưỡng. Đến giờ phút này thì Thủ tướng Chính phủ cũng như là Chính phủ cũng đã có cái chỉ đạo là trước mắt.
Hiện nay cũng chưa xem xét cái vấn đề là tăng giá điện.
Và kể cả nếu có cái đề xuất về tăng giá điện của EVN.
Thì Bộ Công Thương như tôi đã nói là sẽ xem hết sức kỹ lưỡng.
Và đánh giá sự tác động của sự tăng giá của mặt hàng điện này.
Đối với tất cả từng các mặt hàng khác.
Liên quan đến quỹ bình.
Ổn về xăng dầu theo Nghị định 83, đại diện Bộ Công Thương cho biết.
Mục đích của quỹ bình ổn xăng dầu này không phải tiền của nhà nước hay bất cứ doanh nghiệp nào.
Đây chính là phần trích trong quỹ bình ổn này để khi có sự tăng giá đột ngột ở nước ngoài.
Chúng ta tránh được những cú sốc cho người tiêu dùng, cho các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Quỹ bình ổn xăng dầu thì cái mục đích của quỹ bình ổn xăng dầu này.
Thứ nhất là đó không phải tiền của bất cứ là của nhà nước, cũng không phải bất cứ một doanh nghiệp nào.
Đây chính là cái phần trích.
Ở trong cái quỹ bình ổn này với 1 lít xăng để chúng ta tránh khi mà có cái sự tăng giá đột ngột ở nước ngoài.
Thì nó thực chất nó là tránh cái cú sốc cho người tiêu dùng, cho các cái doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Và trong suốt thời gian vừa qua thì chúng tôi thấy rằng cái sự điều hành cái quỹ bình ổn này.
Với sự phối hợp của Bộ Công Thương và Bộ Tài chính thì cũng đã mang lại hiệu quả rất tốt.
Đặc biệt là những cái dịp như là trước Tết chẳng hạn, nếu lúc đó mà xăng dầu tăng.
Mà chúng ta cứ theo đúng cái công thức là 15 ngày một lần.
Thì nếu mà tăng đúng theo giá thị trường của nước ngoài thì có thể nó gây rất nhiều cái biến động với những mặt hàng khác.
Trong cái dịp Tết, thế rồi ngay kể cả sau Tết và rất nhiều cái dịp mà ở Việt Nam nó vẫn có cái việc là tâm lý.
Một mặt hàng này tăng thì nó sẽ ảnh hưởng đến những mặt hàng khác cũng tăng giá theo.
Ông Hải cho biết hiện nay quỹ bình ổn xăng dầu đang tiếp tục xem xét và bản thân ông cũng không muốn có quỹ bình ổn này nữa.
Nhưng trong thời điểm này, ông thấy cần theo đúng tinh thần.
Nội dung của Nghị định 83 và tác dụng của nó trong thời điểm hiện nay là phù hợp.